Có một nơi để trở về chính là nhà, có những người để yêu chính là gia đình.
Có một nơi để gắn kết tình yêu thương chính là căn bếp.
Slogan mộc mạc này là của một hội quán mang tên Hạnh Phúc vừa được thành lập tại thành phố Đà Nẵng.
Hội quán là nơi các thành viên trong gia đình học cách tìm sự đồng cảm, tiếng nói chung.
Để mỗi người hiểu và chia sẻ với nhau nhiều hơn.
Hội quán hạnh phúc do Trung tâm Cung cấp Dịch vụ Xã hội Đà Nẵng tổ chức.
Đến với hội quán, các bậc phụ huynh sẽ được trang bị kiến thức về sống hạnh phúc.
Học cách lắng nghe tâm sự của trẻ, đồng hành cùng trẻ sử dụng mạng an toàn.
Đó là những cái tiếng nói đầu tiên của các em, những thói quen đầu tiên của các em.
Suy nghĩ đầu tiên của các em là từ gia đình. Đến 6 tuổi các em mới bước vào lớp 1.
Đến 6 tuổi các em mới bước vào lớp 1.
Cho nên là cái yếu tố gia đình là yếu tố quan trọng then chốt đầu tiên.
Và tôi trong quan điểm giáo dục là tôi cần.
Hãy hỗ trợ nhiều hơn, phối hợp cùng với lại nhà trường để mà cùng dạy dỗ con cháu của mình.
Xây dựng một gia đình hạnh phúc luôn cần sự chung tay san sẻ tình thương, trách nhiệm của mỗi người.
Dưới góc nhìn của chuyên gia đầu bếp Doãn Hương Sen, cách gắn kết các thành viên trong gia đình.
Phải được thể hiện bằng hành động, đôi lúc đơn giản chỉ là việc khuyến khích mọi người hãy cùng nhau vào bếp.
Tôi vẫn mong muốn kêu gọi mọi người rằng.
Hãy cùng với nhau hoạt động chung với nhau ở trong bếp, cùng nhau nấu những cái món ăn với nhau.
Thì mình sẽ làm vun bồi thêm cái tình yêu thương cho những thành viên trong gia đình.
Và đó cũng là một cách để mình giáo dục cho con cái, cũng như là hướng mọi người đến cái việc là hãy chia sẻ với nhau.
Ngày gia đình Việt Nam đang đến gần, bằng tình thương trách nhiệm.
Mỗi người hãy dành cho nhau những điều tốt đẹp nhất và hạnh phúc sẽ đến tự nhiên như chính nụ cười của con trẻ.